Liên quan đến những sai phạm xảy ra tại dự án khu đô thị mới Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Do công ty Tây Hồ làm chủ đầu tư. Chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Nguyễn Tấn Hoàng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ, Công ty Tây Hồ.
Trước đó vào ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tân Tú Hải, thành viên hội đồng quản trị.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ, Đặng Quang Tuấn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ.
Phan Việt Anh, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ, Chu Thị Ngọc Ngà, trưởng ban kiểm soát Công ty Tây Hồ.
Những bị can này bị khởi tố, bắt tạm giam vì vi phạm pháp luật trong quá trình thực hiện dự án.
Khu đô thị mới ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh. Được biết, công ty Tây Hồ là chủ đầu tư dự án khu đô thị mới.
Quế Võ, Bắc Ninh được triển khai từ năm 2003, bao gồm đất xây dựng nhà ở được bố trí làm nhà biệt thự.
Nhà ở xã hội và nhà ở phân lô. Ngoài ra, dự án còn có đất dành cho trường học, trụ sở hành chính.
Trung tâm thương mại, văn hóa, triển lãm, đất cây xanh, đất giao thông.
Căn cứ vào các tài liệu thu thập được trong vụ án mua bán ma túy tại bệnh viện tâm thần.
Trung ương 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát.
Nhân dân tp Hà Nội đề nghị truy tố 10 bị can, trong đó có 4 trường hợp là cán bộ của Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong vụ án này, Nguyễn Xuân Quý là đối tượng đang bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh về tội tàng trữ.
Trái phép chất ma túy. Đối tượng sau đó điều trị tại phòng điều trị tầng 2, khoa phục hồi chức năng.
Và y học cổ truyền nhằm trốn tránh việc chấp hành bản án của Tòa nhân dân huyện Thanh Trì.
Đồng thời lôi kéo, rụ rỗ một số y bác sĩ tại bệnh viện nhằm thực hiện hành vi phạm tội.
Qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm về ma túy trên địa bàn Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Đường dây, ổ nhóm hoạt động phạm tội mua bán trái phép chất ma túy có tính chất phức tạp.
Hoạt động thường xuyên, liên tục, kéo dài ngay trong khuôn viên của bệnh viện.
Quá trình điều tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội xác định.
Các đối tượng gồm Nguyễn Thị Minh Huệ, Nguyễn Anh Vũ và Bùi Thị Hạt là các nhân viên điều dưỡng.
Kỹ thuật viên và hộ lý của khoa đã nhiều lần cùng sử dụng ma túy ngay tại buồng tự cải tạo của Quý.
Đối với trưởng khoa, bác sĩ Đỗ Thị Lưu, Quý dùng tiền mua chuộc bằng cách mỗi tháng nộp cho bác sĩ Lưu 10 triệu đồng tiền phòng.
Lương Văn Huỳnh sinh năm 1997, trú tại xã Triềng Khương.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La bị bắt quả tang về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực bản Mo, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 1.000 viên ma túy tổng hợp và một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huỳnh khai nhận mua số ma túy trên của một người đàn ông.
Không rõ danh tính ở khu vực biên giới nhằm bán kiếm lời.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh phối hợp với Công an thị trấn Phước Dân.
Huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận, bắt quả tang Ngô Kim Văn, sinh năm 1981.
Có hộ khẩu thường trú tại thị trấn Phước Dân, đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ trên người đối tượng gồm 9 gói ma túy đá, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Một điện thoại di động và số tiền 700 đồng.
Được biết, Văn là đối tượng đã có tiền án về tội hiếp dâm và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hôm nay, Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã tiếp nhận đối tượng Phan Nhật Hoàng.
Sinh năm 1995, chú huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận, ra đầu thú và tạm giữ để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết sau thời gian lên thành phố làm việc, Hoàng quay về địa phương thì có mâu thuẫn với vợ.
Trong lúc giải quyết mâu thuẫn, đối tượng Hoàng đã dùng dao đâm 17 nhát vào người vợ.
Rồi bỏ trốn khỏi hiện trường. Vợ Hoàng sau đó được người thân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm tới tính mạng.
Ủy ban Kiểm tra tỉnh ủy Thanh Hóa vừa có thông báo về việc đình chỉ sinh hoạt cấp ủy viên đối với ông Hoàng Văn Phúc.
Huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định. Thời gian đình chỉ sinh hoạt tính theo thời gian quy định của pháp luật.
Ngày 18 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bị can đối với Hoàng Văn Phúc.
Về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ và tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Đồng thời áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khi thực hiện công tác bồi thường giải phóng mặt bằng hai dự án bao gồm khu công viên quảng trường trung tâm huyện Yên Định.
Và khu dân cư số 1 thị trấn Quán Lào, huyện Yên Định, ông Phúc đã tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Yên Định.
Ký các quyết định phê duyệt mức hỗ trợ đền bù giải phóng mặt bằng sai quy định, gây thất thoát ngân sách nhà nước số tiền hơn 8,8 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó Công an tỉnh Thanh Hóa cũng đã khởi tố bị can đối với Lưu Vũ Lâm.
Nguyên Chủ tịch UBND huyện Yên Định và Hà Duyên Lục, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện cùng tội danh nói trên.
Công an quận Cầu Giấy phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội vừa phát hiện bắt giữ một tụ điểm chuyên cung cấp bình khí cười cho các nhà hàng quán bar.
Đây là một tụ điểm phức tạp về an ninh trật tự, hoạt động với phương thức thủ đoạn tinh vi, rất khó để kiểm tra xử lý.
Chủ của lô hàng bình khí cười này là Nguyễn Văn Tính, sinh năm 1992, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Địa điểm được tính tập kết hàng hóa là tại khu đất dự án đường 50 m cuối đường Dương Đình Nghệ, Yên Hòa, Cầu Giấy.
Đây là đất dự án, ít người đi lại và được tính trang bị rất nhiều camera ở quanh khu vực kho hàng để giám sát khách ra vào.
Trong trường hợp phát hiện những người lạ, đối tượng sẽ ngừng giao dịch và đóng cửa để tránh bị kiểm tra phát hiện.

Kiểm tra kho chứa hàng hóa, phát hiện Tính đang chuẩn bị vận chuyển khí N2O cung cấp cho khách. Tổ công tác.
Phát hiện trong kho có tổng số 163 bình khí N2O các loại, không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Phát hiện tại thời điểm ấy, thì là không có nhãn mác, không có hóa đơn chứng từ chứng minh rõ nguồn gốc xuất xứ và chúng tôi đang tiến hành điều tra tiếp để có biện pháp xử lý. Sắp tới thì cũng tình hình.
Dịch Covid cũng đang giảm xuống cho nên là các quán karaoke sẽ được mở lại, thì các đối tượng đang tập kết những lượng hàng hóa cũng khá lớn thì để tiêu thụ trên thị trường.
Vâng, với số lượng lớn bình khí bóng cười bị phát hiện tại một điểm tập kết nhà kho trên địa bàn Cầu Giấy như thế này.
Đã cho thấy là các đối tượng đang có sự chuẩn bị tập hợp hàng hóa để sẵn sàng cho khi mà nhiều hoạt động dịch vụ.
Được hoạt động trở lại thì sẽ tung ra thị trường để tiêu thụ.
Khí N2O hay còn được gọi với tên khí cười, chất khí này khiến người hút có cảm giác phấn khích.
Ảo giác gây cười.
Khí cười N2O là nhóm chất gây nghiện, thuộc nhóm gây ảo giác, có xu hướng tăng liều.
Người dùng có thể bị phụ thuộc, nghiện, tương tự heroin.
Việc sử dụng N2O kéo dài hoặc lạm dụng với mục đích giải trí không được kiểm soát.
Có thể gây ra các vấn đề nghiêm trọng về thần kinh, tim mạch, ức chế não, thậm chí gây tử vong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, trong thời gian vừa qua, Bộ Ngoại giao và các cơ quan đại diện Việt Nam.
Ở nước ngoài đã rất tích cực chủ động đàm phán, đẩy nhanh quá trình công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau.
Với các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tính đến ngày 17 tháng 3, Việt Nam đã đạt được thỏa thuận công nhận hộ chiếu vaccine lẫn nhau với 17 quốc gia.
Người mang hộ chiếu vaccine của các nước này vào Việt Nam và của Việt Nam đến các nước này.
Được áp dụng các biện pháp y tế như người đã tiêm vaccine ở sở tại.
Việc công nhận này bao gồm việc miễn thủ tục chứng nhận lãnh sự, hợp pháp hóa lãnh sự.
Khi sử dụng giấy tờ này tại nước tiếp nhận.
Bên cạnh đó, đến nay Việt Nam vẫn đang tạm thời công nhận mẫu giấy chứng nhận tiêm vaccine.
Của 79 quốc gia vùng lãnh thổ đã được giới thiệu chính thức đến Bộ Ngoại giao.
Thưa quý vị, lợi dụng việc nhiều người lo lắng phải đối mặt với các triệu chứng hậu Covid-19.
Không ít đối tượng đã giao bán các loại thuốc được đồn thổi là có tác dụng điều trị hậu Covid-19.
Bằng những lời quảng cáo ngọt ngào, những bài viết này đã nhanh chóng thu hút được sự chú ý của người dân.
Thực hư như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Chỉ bằng từ khóa hậu Covid trên thanh tìm kiếm của mạng xã hội Facebook.
Sẽ xuất hiện rất nhiều hội nhóm với các bài viết liên quan.
Các trang này đều hoạt động công khai với lượt theo dõi lớn.
Các bài viết giới thiệu là F khỏi bệnh, chia sẻ kinh nghiệm.
Đồng thời giao bán các loại thuốc điều trị triệu chứng thường gặp sau khi khỏi covid mười chín.
Bằng những lời có cánh từ đông y, tây y, thực phẩm chức năng.
hồi trước mình cũng có bị covid mười chín
Covid-19 và sau đấy thì mình cũng bị hậu quả một chút.
Mình bị ho khá nhiều, với cả là cũng cảm thấy mệt mỏi hơn trước.
Thành ra là mình cũng đang tìm hiểu rất nhiều các cái loại thuốc.
Cũng như là các loại thực phẩm chức năng để hỗ trợ sức khỏe.
Tuy nhiên thì trên thị trường có rất là nhiều loại xuất xứ khác nhau.
Thành ra là mình cũng khá là phân vân, không biết lựa chọn loại nào tốt.
Và loại nào có nguồn gốc rõ ràng.
Chúng ta hãy phải thông minh để tìm kiếm thông tin cho đúng.
Tất cả những thuốc không rõ nguồn gốc đều là có hại cho cơ thể nếu mà sử dụng không đúng.
Kể cả chúng tôi thuốc mà có đúng hãng thuốc hay là những cái đơn vị hay là được Bộ Y tế cấp.
Nhưng nếu không có sự hướng dẫn của bác sĩ đều là nguy hiểm đối với bệnh nhân nếu mà phù hợp.
Covid. Tại vì sao? Lý do thứ nhất, đông trùng hạ thảo còn được ví là vua miễn dịch.
Thứ hai. Mặc dù bác sĩ đã cảnh báo, nhưng nhiều người vẫn gửi niềm tin vào những chuyên gia tự phong trên mạng.
Chỉ cần một thắc mắc về tình trạng sức khỏe hậu covid mười chín.
Thì ngay lập tức đã có hàng chục lời tư vấn sử dụng sản phẩm.
Phổi, tăng khả năng hô hấp và đông trùng hạ thảo cũng rất.
Đấy là đúng là mình cảm thấy là đúng quá rồi, đúng với mình rồi.
Bây giờ mình đang rất là mệt và đang rất khó thở.
Ta làm cho mình cũng tin người ta.
Có bệnh vái tứ phương, người bệnh đã tự xoa dịu bản thân.
Mặc dù ít nhiều biết chắc trong số sản phẩm đã mua có thể sử dụng sai mục đích.
Và số nhiều là hàng không rõ nguồn gốc và kém chất lượng.
Từ đầu tháng 3 đến nay, lực lượng chức năng đã liên tiếp bắt giữ nhiều lô hàng không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
không đảm bảo được
Chất lượng được đưa ra thị trường để tiêu thụ.
Các đối tượng lợi dụng cái việc mà tâm lý hoang mang này để bán các cái sản phẩm.
Gọi là hàng xách tay không nguồn gốc.
Điều này sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như là làm động loạn cái thị trường.
Dịch bệnh căng thẳng, nhưng với tấm lá chắn vaccine.
Người dân không nên quá lo lắng về hậu covid mười chín.
Tránh mua phải các loại thuốc không rõ nguồn gốc dẫn đến tiền mất tật mang.
Bên cạnh đó, điều quan trọng nhất chính là ý thức phòng dịch.
Của mỗi cá nhân.
Liều thuốc quan trọng nhất là liều thuốc ý thức.
Mỗi người dân cần tuân thủ nghiêm quy định 5K.
Để bảo vệ sức khỏe cho mình và những người xung quanh.